Công an tỉnh Thanh Hóa vừa cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Xuân Thảo.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, Ngô Văn Lưu, nguyên trưởng thôn và Ngô Văn Dũng.
Nguyên cán bộ địa chính xã Hà Vinh, huyện Hà Trung.
Vì hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Năm 2013, Lê Xuân Thảo khi còn là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hà Vinh.
Đã chỉ đạo Ngô Xuân Dũng, lúc đó là cán bộ địa chính xã, lập hồ sơ khống.
Đề nghị huyện Hà Trung cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở.
Và đất trồng cây lâu năm cho chính gia đình mình trên diện tích đất công ích.
Để tránh dư luận, Lê Xuân Thảo nhờ trưởng thôn Ngô Văn Lưu đứng ra làm giấy tờ.
Khi có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất sẽ sang tên lại cho Thảo.
Bằng mánh khóe này, năm 2014, Lê Xuân Thảo thành công hô biến 3.000 m2 đất công ích.
Thành đất của gia đình mình.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra.
Làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.